Giá các loại nông sản sẽ có xu hướng tiếp tục duy trì ở mức cao vì nhu cầu trên thị trường thế giới lớn.
Trong khi cung trong nước và toàn cầu đồng loạt giảm.
Hiện nhiều loại nông sản của Việt Nam có mức giá cao kỷ lục.
Đầu năm, giá cà phê chỉ neo ở mức 70.000 đồng một kg nhưng tới nay đã tăng 63% lên 114.000 đồng.
Mức giá này gấp 2 đến 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái và cao nhất từ trước tới nay.
Tương tự, sầu riêng cacao cũng lập kỷ lục giá mới trong quý 1 với mức tăng gấp đôi so với đầu năm.
Trong đó, sầu riêng trong tháng 3 đã có thời điểm tăng lên 230.000 đồng một kg với hàng Monthong.
Sau đó quay đầu hạ nhiệt do vào chính vụ.
Với cacao, giá mỗi kg quả tươi đang được mua là 7 8 đồng một kg, tăng 60% so với cùng kỳ năm 2023.
Khu vực Mỹ Latin đang có nhu cầu nhập khẩu tới gần 1.500 tỷ đô la Mỹ, là thị trường đầy tiềm năng đối với xuất khẩu của Việt Nam.
Trong vòng 5 năm, kim ngạch thương mại hai chiều Mỹ Latin và Việt Nam đã tăng gấp rưỡi.
Từ mức 14,2 tỷ đô la Mỹ của năm 2018.
Lên 20,6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023.
Hàng loạt nhà phân phối, nhà bán lẻ hàng đầu tại khu vực Mỹ Latin đang thu mua số lượng lớn và đa dạng hàng hóa của Việt Nam.
Hiện các sản phẩm của Việt Nam thông qua nhà bán lẻ Falabella đã tiếp cận trực tiếp với 35 triệu khách hàng thường xuyên trong hệ thống cửa hàng.
Tập đoàn bán lẻ Coppel của Mexico đang có nhu cầu nhập khẩu số lượng lên đến 500.000 lốp ô tô con hàng năm.
Cũng như các sản phẩm quần áo, thời trang, giày dép, phụ kiện công nghệ, đồ nội thất gia dụng của Việt Nam.
Đoàn Walmart của Mỹ cho biết năm nay sẽ tập trung thu mua nhóm hàng dệt may, da giày, hàng nội thất, hàng gia dụng, đồ chơi.
Và các mặt hàng thực phẩm đông lạnh của Việt Nam để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng trong khu vực Mỹ Latin.
Đi cùng với sự phục hồi mạnh mẽ của nền kinh tế trong nước, thị trường sàn thương mại điện tử trong quý 1 năm 2024 cũng có bước tăng trưởng mạnh.
Với nhiều chương trình kích cầu tiêu dùng nội địa đang được triển khai, người dân đang có xu hướng chi tiêu thoải mái hơn.
Và mua sắm online đang trở thành một phần không thể thiếu trong thói quen tiêu dùng.
Cáo toàn cảnh thị trường sàn bán lẻ trực tuyến quý 1 năm 2024 và dự báo quý 2 năm 2024 do nền tảng số liệu e-commerce Metrics vừa công bố cho thấy.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, tổng doanh thu trên năm sàn thương mại điện tử lớn nhất tại Việt Nam hiện nay là.
Shopee, Lazada, Tiki, Sendo, TikTok Shop đạt 71,2 nghìn tỷ đồng, tăng trưởng 78,69% so với cùng kỳ năm 2023.
Chưa bao gồm doanh thu từ các phiên livestream với 766,7 triệu đơn vị sản phẩm được bán ra, tăng 83,21% so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, tổng doanh thu và sản lượng bán ra của các địa phương ngoài top 10.
Đều tăng trưởng trên mức 50% tại các sàn thương mại điện tử.
Dự báo thị trường sàn bán lẻ trực tuyến sẽ tiếp tục tăng trưởng cao trong quý 2 năm nay.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm giữa Việt Nam đồng với đô la Mỹ là 24.260 đồng, tăng 164 đồng so với đầu tuần.
Đây là mức giá cao nhất của tỷ giá trung tâm từ trước đến nay.
Giá đô la Mỹ trên thị trường quốc tế và trong nước vẫn duy trì xu hướng tăng trong tuần này.
Với biên độ cộng trừ 5% đang được áp dụng.
Tỷ giá các ngân hàng áp dụng với mức sàn là 23.047 đồng và trần là 25.473 đồng.
Như vậy, giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại đang ở đỉnh lịch sử và cũng chạm giá trần theo quy định.
Giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại cũng ghi nhận một tuần tăng cao.
Vietcombank mua vào 25.130 đồng bằng tiền mặt, mua chuyển khoản là 25.163 đồng và bán ra ở mức 25.473 đồng.
So với cuối tuần trước, giá đô la Mỹ tại Vietcombank đã tăng 320 đồng ở chiều mua và tăng 293 đồng ở chiều bán ra.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố lượng kiều hối chuyển về Thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2024 đạt 2.869 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 3,5% so với quý trước và tăng 35,4% so với cùng kỳ. Đây cũng là mức tăng trưởng quý 1 cao nhất trong 3 năm qua.
Lượng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh trong 3 tháng đầu năm nay đã tăng lên mức kỷ lục, cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Bất chấp lãi suất ngoại tệ ở Việt Nam là.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lượng kiều hối từ khu vực châu Á vẫn cao nhất.
chiếm năm mươi chín một trong ba năm qua
Trong tổng lượng kiều hối quý I, tăng trưởng 7,5% so với quý trước và tăng 86,1% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, lượng kiều hối từ châu Âu và châu Đại Dương giảm.
Theo Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ kiều hối chảy vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh chiếm khoảng 70.
Và bất động sản khoảng 22% và còn lại là hỗ trợ người thân.
Theo báo cáo của Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam, có 4 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp được ghi nhận trong tháng 4.
Với tổng giá trị đạt 1.400 tỷ đồng.
Bốn đợt phát hành trái phiếu trong tháng 4 đều đến từ MB Bank với tổng giá trị là 1.400 tỷ đồng.
Lũy kế từ đầu năm đến nay, tổng giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp được ghi nhận là 24.388 tỷ đồng.
Với 5 đợt phát hành ra công chúng trị giá 7.878 tỷ đồng, chiếm 32,3% tổng giá trị phát hành.
Và 22 đợt phát hành riêng lẻ trị giá 16.510 tỷ đồng, chiếm 67,7% tổng số.
Tính riêng quý 1 năm 2024, tổng giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp được ghi nhận là 15.710 tỷ đồng, giảm 76% so với cùng kỳ.
Trong tuần, sàn HOSE ghi nhận nhiều phiên giảm điểm, có 17 mã giảm về giá sàn.
Trong đó có 5 mã thuộc ngành chứng khoán, nhiều mã đồng loạt đi lùi 2 4% so với giá tham chiếu.
Hàng loạt nhà đầu tư bán tháo khiến toàn sàn HOSE giảm điểm mạnh tại nhiều phiên giao dịch.
Tâm lý tiêu cực khiến nhiều nhà đầu tư đặt lệnh bán tháo tại các phiên giao dịch tuần này.
Điểm tích cực duy nhất của thị trường đến từ giao dịch khối ngoại khi họ mua ròng gần 700 tỷ đồng.
Mức lớn nhất khoảng nửa năm qua.
Các nhà đầu tư nước ngoài mua gom mạnh các mã VNM, DIG, VNG, HPG.
Như thế, những mã trên nhìn chung mất giá nhẹ hơn so với mặt bằng chung của thị trường.
Thị trường đang giằng co quanh ngưỡng 1.200 điểm, ngưỡng hỗ trợ quan trọng cho chu kỳ tăng giá kéo dài.
Của VN Index từ đầu năm đến nay.
Đây cũng là con số nhạy cảm với nhiều nhà đầu tư vì trong lịch sử.
Chứng khoán Việt Nam giữ mốc trên 1.200 điểm không quá lâu và luôn đi kèm các pha điều chỉnh mạnh ngay sau đó.
Hiện nay, phân khúc căn hộ trung cư có nhiều giao dịch.
Giá bán sơ cấp tiếp tục duy trì xu hướng ổn định với mức tăng khoảng 2 ba so với quý trước.
Các chủ đầu tư đang chào bán ra nhiều sản phẩm với chất lượng ổn định, thu hút sự quan tâm của người mua.
Đối với phân khúc nhà ở, tỷ lệ hấp thụ đạt gần 31%, tăng 5% so với quý 4 năm 2023.
Và 19% so với cùng kỳ năm trước.
Các dự án căn hộ trung cư ở phân khúc hạng sang có độ hấp thụ chậm hơn.
Hiện nguồn cung của thị trường đạt khoảng 30.511 sản phẩm.
Trong đó có hơn 4.626 sản phẩm mới lần đầu tiên ra mắt thị trường.
Giao dịch của thị trường đạt khoảng 6.360 giao dịch, tăng 10% so với quý 4 năm 2023.
Và gấp đôi so với cùng kỳ năm 2023.
So với quý 4 năm 2023, giá đất nền đầu năm nay đã tăng khoảng 5%.
Riêng thị trường ven Hà Nội và gắn liền với khu công nghiệp ghi nhận mức tăng 10 20.
Mức giá giao dịch thành công đất nền giảm 20-30% so với đỉnh sốt.
Nhưng đã đi vào ổn định và không còn dấu hiệu giảm giá.
So với quý 4 năm 2023, giá đã tăng khoảng 5%, riêng thị trường ven Hà Nội.
Và gắn liền với khu công nghiệp ghi nhận mức tăng 10 20.
Tương tự như đất nền, bất động sản thổ cư tiếp tục nhộn nhịp.
Với nhiều thông tin tìm mua từ khách hàng hơn.
Các sản phẩm phục vụ nhu cầu ở có giá bán từ 3 đến 5 tỷ đồng.
Tại trung tâm thành phố và trên dưới 2 tỷ đồng.
Từ các vùng ven được săn đón nhiều nhất.
giá bán của bất động sản thủ cư tăng khoảng năm mười so với quý bốn năm hai nghìn hai mươi ba
2023. Riêng vùng ven Hà Nội gắn liền với khu công nghiệp có mức tăng 10 đến.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.